nếu như bảo bây giờ nó quá tải hay không quá tải không được phạt doanh nghiệp thì doanh nghiệp không phạt phạt

trong quy định và pháp luật em không phải lo
đúng nói bảo không phải lo đúng là không phải lo

Khi lực lượng chức năng giải thích, chủ chiếc xe này còn có thái độ gay gắt hơn nhiều. Nếu như bảo bây giờ nó quá tải không quá tải không được phạt doanh nghiệp, vì doanh nghiệp không làm sai. Tôi chấp nhận ngay. Phạt tôi lần trước tôi đã phải nộp tiền. Cái đấy chấp hành dân rồi sau còn xử lý như nào thì qua pháp luật, theo quy định của pháp luật anh không phải lo. Đúng, nói bảo không phải lo, đúng là không phải lo, vì là dân đen chúng tôi có gì mà mất mà phải lo. Không làm được đập bỏ, đốt đi, về đi cấy đi cày.
Theo số liệu thống kê, trong ngày đầu ra quân, lực lượng liên ngành đã xử lý 11 loại xe tải chở quá từ 31% hơn 200%.
Ba biên bản hành chính được lập.
Để xử lý cho lái xe và chủ doanh nghiệp sở hữu phương tiện.
Tuy nhiên, việc xử lý các hành vi vi phạm này đang gặp không ít những khó khăn từ phía lái xe cũng như chủ doanh nghiệp.
Khi mà lực lượng chúng tôi thực hiện cái nhiệm vụ tuần lưu kiểm tra thì có rất nhiều các cái phương tiện của chủ xe, lái xe là theo dõi, theo bám chúng tôi.
Để có những cái điều chỉnh thông báo cho lái xe vi phạm né tránh, trốn lùi.
Cục Quản lý 1 cũng đã chỉ đạo.
Lực lượng công chức thanh tra phối hợp cùng các lực lượng chức năng để tập trung làm sao để kiểm soát một cách chặt chẽ điểm nóng.
Đặc biệt là quanh Hà Nội, ở các huyện ngoại thành và các tỉnh lân cận với thủ đô Hà Nội.
Không những phá hoại kết cấu đường, những chuyến xe như thế này cũng luôn tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông cao với người tham gia giao thông.
Và trong khi cả nước đã loại bỏ dần các vi phạm về tải trọng phương tiện.
Thì những hành vi chống đối như thế này cần được xử lý nghiêm.
Để mang lại hiệu quả như mong muốn.
Từ ngày hôm qua 1 tháng 3, tốc độ chạy ô tô trên đường đôi có dải phân cách giữa và đường một chiều có hai làn xe trong khu vực đông dân sẽ tăng 10 km trên một giờ so với quy định hiện tại.
Ông Vũ Ngọc Lăng, Vụ trưởng Vụ An toàn giao thông, Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Các cục quản lý đường bộ, Sở Giao thông Vận tải đã thực hiện rà soát xong biển báo khu vực đông dân cư và các biển báo hạn chế tốc độ trên các tuyến đường.
Cho phù hợp với quy định về tốc độ và khoảng cách an toàn của xe cơ giới, xe máy chuyên dùng tham gia giao thông đường bộ.
tổng cục đồng bộ việt nam cho biết
hai mươi sáu là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc trong ngày một tháng ba năm hai nghìn mười sáu làm chết mười ba người bị thương hai mươi người

Đó đường bộ xảy ra 25 vụ, làm chết 12.
Người, làm bị thương 20 người. Đường sắt xảy ra một vụ, bị chết một người.